Cục Hàng không Việt Nam có văn bản gửi Tổng công ty Hàng không, các hãng vận chuyển hàng không về việc thực hiện cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Cục yêu cầu giảm dần các chuyến bay đến mức tối đa trong giai đoạn từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 hoặc dài hơn, tùy thuộc vào thông báo nếu có của cơ quan nhà nước có thẩm quyền về dịch bệnh COVID-19.
Trên tàu bay bố trí hành khách trên một hàng ghế, cách nhau ít nhất một ghế.
Ngoài ra, hãng hàng không cần phải bảo đảm khoảng cách tối thiểu là 2 mét giữa các hành khách khi xếp hàng làm thủ tục hàng không và lên tàu bay.
Thực hiện nghiêm yêu cầu đo thân nhiệt hành khách và khai báo sức khỏe y tế trước chuyến bay.
Cục nhấn mạnh mọi hành khách phải đeo khẩu trang trong quá trình thực hiện chuyến bay.